được người dân tích cực hưởng ứng và thật sự làm đổi thay diện mạo khu vực nông thôn

thạng dư thương mại trung quốc với mỹ tăng kỷ lục
tiếp tục thông tin về việc triều tiên tổ chức kỷ niệm bảy mươi năm quốc khánh
sáng nay lễ diễu bình quy mô lớn đã diễn ra tại quảng trường kim nhật thành ở thủ đô bình nhưỡng
đáng chú ý trong cuộc diễu bình triều tiên đã không chỉnh diễn các loài tên lửa đạn đạo lên lục địa
nhưng muốn gửi đi thông điệp về chính sách ngoại giao hòa giải và hòa bình mà bình nhưỡng đang theo đuổi
Cuộc diễu binh diễn ra dưới sự chủ trì của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un với sự tham gia của quân đội pháo và xe tăng.
Tên lửa lớn nhất trình diễn trong sự kiện lần này là tên lửa đạn đạo chiến trường tầm ngắn.
Tham dự sự kiện này còn có ông Lật Chiến Thư, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc.
Tức Quốc hội Trung Quốc, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina.
Và đại diện Cuba, Ủy viên Bộ Chính trị Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Bộ trưởng Cuba Salvador Valdés Mesa cùng hơn 100 đoàn đại biểu nước ngoài.
Trước đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cùng các quan chức chính phủ đã tới viếng Lăng Thái Dương.
Nơi lưu giữ thi hài của hai nhà lãnh đạo tiền nhiệm.
Loạt hoạt động kỷ niệm 70 năm Quốc khánh Triều Tiên sẽ kéo dài khoảng một tháng.
Nhằm thu hút đầu tư nước ngoài và khách du lịch đến với Triều Tiên.
Mở màn là buổi hòa nhạc tại sân vận động trong nhà ở Bình Nhưỡng tối qua với sự tham gia của hàng nghìn khách mời.
Tại buổi hòa nhạc, đáng chú ý là hình ảnh về tên lửa đạn đạo đã không xuất hiện như trước đây.
Thay vào đó là những đoạn video nêu bật thành tựu phát triển kinh tế của Triều Tiên.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Gavin Williamson đã chỉ đạo 200 quân nhân nước này tiếp tục ở lại lãnh thổ của Đức.
Trước đó, thì Anh đã lên kế hoạch rút toàn bộ quân ra khỏi nước này trước năm.

Theo Bộ trưởng Williamson, 200 quân nhân Anh cùng gia đình sẽ ở lại Đức cho tới năm 2000.
Những quân nhân này đều thuộc trung đoàn công binh.
Bên cạnh đó, Anh sẽ duy trì căn cứ Sennelager ở Tây Bắc nước Đức.
Nhằm phục vụ các cuộc thực hành tác chiến xe tăng và diễn tập quy mô lớn.
Người đứng đầu Bộ Quốc phòng Anh cũng khẳng định.
Việc Anh rời EU sẽ không ảnh hưởng đến quy mô lực lượng an ninh và quốc phòng của châu Âu.
Trong khi đó, quân đội Mỹ ngày 7 tháng 9 vừa qua thông báo sẽ triển khai bổ sung 1.500 binh sĩ tới Đức.
Cho dù Tổng thống Mỹ Donald Trump nhiều lần phàn nàn rằng Đức chi tiêu quá ít cho quốc phòng.
Các binh sĩ Mỹ được bổ sung sẽ tới Đức vào tháng 9 năm 2015.
Để tham gia nhiệm vụ cùng trên 33.000 binh sĩ Mỹ đang đồn trú tại quốc gia nằm ở trung tâm châu Âu.
Chính phủ Venezuela vừa quyết định áp dụng hệ thống chuyển đổi tiền tệ tự do trên toàn lãnh thổ.
Nhằm thúc đẩy hoạt động sản xuất.
Theo Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Venezuela Simon Zerpa, với sự điều chỉnh này,
Các cá nhân và doanh nghiệp có thể mua ngoại tệ thông qua các ngân hàng tư nhân và các thời điểm đổi tiền.
Thay vì chỉ phụ thuộc vào ngân hàng trung ương.
Ngân hàng này cũng đã chính thức công bố tỷ giá hối đoái đã hợp nhất của đồng Bolivar chủ quyền.
Với đồng đô la Mỹ và đồng euro.
Theo đó, tỷ giá đồng đô la Mỹ trên hệ thống giao dịch ngoại tệ.
Sẽ là 60 bolivar chủ quyền đổi 1 đô la Mỹ.
Trong khi tỷ giá hối đoái tại chợ đen lên tới 90 bolivar một đô la Mỹ.
Tỷ lệ 80-20 đối với các doanh nghiệp xuất khẩu tư nhân và nhà nước trong việc đóng góp ngoại tệ.
Vẫn được duy trì, tức là các doanh nghiệp được phép giữ lại 80% nguồn thu bằng ngoại tệ.
Còn lại sẽ đóng góp cho ngân hàng trung ương.
Hiện chính phủ của Tổng thống Nicolas Maduro đang nỗ lực phục hồi kinh tế thông qua các biện pháp mạnh mẽ.
Trong đó có việc tăng mức lương tối thiểu.
Của người lao động lên 34 lần và cho ra mắt đồng nội tệ mới có tên Bolivar chủ quyền.
Sau khi điều chỉnh giảm 5 số trên đồng tiền này.
Thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ đã tăng lên mức kỷ lục trong tháng 8 vừa qua.
Nguyên nhân chính được cho là do các nhà nhập khẩu Mỹ đẩy mạnh đơn đặt hàng.
Nhằm tránh mức thuế mới được áp dụng.
Theo số liệu hải quan của Trung Quốc vừa công bố trong tháng qua.
Thặng dư thương mại của nền kinh tế số 2 thế giới với Mỹ.
Đạt 31 tỷ đô la, tăng gần 3 tỷ đô la so với tháng 7 và vượt mức kỷ lục hồi tháng 6.
Tính từ đầu năm tới nay, thặng dư thương mại của Trung Quốc với thị trường xuất khẩu lớn nhất của nước này.
Đạt hơn 192 tỷ đô la, cao hơn con số gần 168 tỷ đô la trong cùng kỳ năm ngoái.
Các chuyên gia cho rằng thông tin này có thể càng thúc đẩy Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thực hiện quyết liệt hơn biện pháp thuế quan mới nhằm gia tăng áp lực với Bắc Kinh.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại ngày càng gay gắt giữa hai nền kinh tế.
Lớn nhất thế giới đang gia tăng.
Chính phủ Hàn Quốc vừa triệu tập cuộc họp khẩn cấp để bàn biện pháp đối phó với virus hội chứng hô hấp Trung Đông.
MERS-CoV sau khi xuất hiện ca nhiễm MERS đầu tiên ở nước này kể từ năm 2015.
Sau khi nhận báo cáo về việc phát hiện bệnh nhân nhiễm MERS vào ngày 8 tháng 9.
Thủ tướng Lee Nak-yon đã chỉ thị khẩn cấp tiến hành cuộc điều tra dịch tễ học.
Một cách khẩn trương và triệt để, ngăn chặn ngay từ đầu, không để MERS lan rộng.
Ca nhiễm virus MERS-CoV được phát hiện ngày hôm qua là một người đàn ông 61 tuổi vừa trở về sau.
Chuyến công tác dài ngày tới Coes. Các cơ quan chức năng Hàn Quốc hiện đang tiến hành rà soát.
Theo dõi và cách ly đối với những người có tiếp xúc với bệnh nhân.
Đây là ca bệnh đầu tiên ở Hàn Quốc sau đợt dịch bùng phát tháng 7 năm 2000.
Khiến 38 người thiệt mạng. Moscow không có vaccine phòng ngừa.
Virus nguy hiểm này có thể lây từ động vật sang người hoặc giữa người với người do tiếp xúc.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.